Thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau tại một quán nhậu ở phường An Khánh, thành phố Cần Thơ.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip dài hơn 1 phút ghi lại cảnh hai nhóm thanh niên dùng hung khí lao vào xô xát chém nhau tại quán nhậu Số Rách ở hẻm 51 đường 3 tháng 2, phường An Khánh, quận Ninh Kiều khiến nhiều người hốt hoảng.
Trước sự hung hăng của nhóm người, nhiều thực khách trong quán bỏ chạy, không dám can ngăn.
Theo lãnh đạo công an quận Ninh Kiều, vụ việc xảy ra vào tối ngày 16 tháng 3 và đã có người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang điều tra, xác minh những người liên quan để xử lý theo quy định.